Thưa quý vị, trước tình hình bệnh sốt xuất huyết đang diễn biến căng thẳng ở khu vực phía Nam.
Với số ca mắc cũng như là số ca tử vong đang ngày một tăng lên.
Vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế tổ chức hội nghị tăng cường công tác.
Phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết khu vực phía Nam.
Đề ra nhiều biện pháp quyết liệt để ngăn chặn dịch bệnh bùng phát.
Từ đầu năm 2022 đến nay, khu vực phía Nam ghi nhận gần 40.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết nhập viện.
Trong đó có gần 1.200 ca mắc nặng và 36 trường hợp tử vong.
Bộ Y tế cho biết Bộ sẽ chi viện hóa chất phun khử, tăng cường kiểm tra giám sát.
Các điểm nóng sốt xuất huyết ở phía Nam.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các địa phương tổ chức các chiến dịch diệt loang quăng.
Diệt mũi thường xuyên, khẩn cấp xử lý các ổ dịch, dập dịch diện rộng.